Càng gần ngày Tết Nguyên đán, những cây đào, quất, mai từ khắp mọi vùng miền của Tổ quốc đổ về thủ đô.
Phục vụ nhu cầu chơi Tết của người dân đã tạo nên bầu không khí Tết trở nên rộn ràng.
Dọc các tuyến đường lớn như Âu Cơ, Nghi Tàm, Lạc Long Quân và phố Hàng Lược.
Nhiều loại hoa rộ lên những màu sắc bắt mắt khiến người ta dễ dàng cảm nhận không khí Tết đang tràn về.
Trong số các địa điểm bán đào, quất và nhiều loại hoa ngày Tết ở Hà Nội.
Thì các vườn đào Nhật Tân, Tứ Liên, dọc đường Âu Cơ và khu vực chợ Quảng Bá là nơi có không khí đông vui nhộn nhịp nhất.
Những dòng người và xe thi nhau đi vào khu vực chợ, tất cả đã tạo nên một bức tranh sống động về những ngày xuân sắp tới.
Chợ hoa Quảng Bá là một chợ hoa rất là đẹp của Hà Nội.
Và nó đặc biệt là nó có hoa đào và hoa lan.
Đối với tôi, hoa đào là một cái rất là đẹp trong dịp Tết.
Mỗi một dịp Tết đến xuân về thì trong nhà phải có một cành đào.
Vào nhà có bông hoa đào nó nở thì biểu hiện một mùa xuân rất là may mắn đối với gia đình và mọi người và mọi nhà.
Do vậy là tôi lựa chọn cành đào.
Trong nhà thì có một cành đào và một chậu lan.
Lan thể hiện cái sự bền vững chãi và đẹp, bền đẹp và rất là ấm áp.
Tôi đến đây thì tôi thấy rằng là có nhiều cái loài hoa mà đến bản thân tôi cũng biết là tên là gì. Và.
Ta đã giải thích và ý nghĩa và cắm như thế nào và được bao lâu ấy.
Thì tôi thấy cái buổi đi hôm nay tôi thấy rất là thú vị, là bởi vì mình khám phá được nhiều loài hoa này.
Và thấy rằng là đất nước mình có nhiều cái loài hoa nó rất là đẹp mà mình chưa khám phá hết.
Thì hôm nay tôi đã khám phá được rất là nhiều và chắc rằng là trong hôm nay ở trong căn nhà tôi ngập tràn những cái loài hoa mà bạn bè đến thì sẽ là rất là thú vị.
Cho đến thời điểm này, các tiểu thương đã bắt đầu tập kết hàng trên vỉa hè bên ngoài khu chợ.
Các mặt hàng tại chợ hoa rất phong phú, đa dạng, nhiều màu sắc và chủng loại.
Một trong những loài hoa được nhiều người đến xem và lựa chọn đó chính là hoa lan, hoa ly, hoa tulip.
Tôi đã kinh doanh hoa này được gần chục năm rồi ạ.
Và tôi chọn hoa này để bán bởi vì hoa này thì rất được nhiều mọi người ưa chuộng.
Bởi vì khi người ta khách đã.
Mua một lần rồi thì sẽ quay lại lần thứ hai bởi vì hoa rất là bền.
Chơi thì được chục ngày trở lên mấy các màu sắc thì rất là rực rỡ, rất phù hợp cho những ngày Tết ạ.
Ngày cận Tết, người dân có xu hướng đi mua hoa nhiều hơn vì đây được coi là thời điểm đẹp nhất để lựa hoa về trưng đúng dịp Tết.
Các điểm bán hoa dịp này cũng vì thế mà nhộn nhịp hơn, phục vụ nhu cầu đón Tết của người Việt.
Hy vọng rằng những cành đào, cây quất và những bông hoa.
Sẽ làm tô điểm.
Trang hoàng cho mỗi ngôi nhà và đem sắc xuân, sự may mắn cho mỗi người trong dịp năm mới 2019.